Xin kính chào quý vị và các bạn. Khu vực phía Đông Bắc Bộ trong khoảng 3 ngày tới vẫn chịu ảnh hưởng của đới gió Đông Nam, nên về đêm và sáng trời nhiều mây, có mưa nhỏ và sương mù nhẹ vài nơi.
Tập trung chủ yếu ở ven biển và vùng núi. Ban ngày trời có nắng với mức độ vừa phải, cùng nền nhiệt dao động từ 23 đến 34 độ.
Do vùng áp thấp nóng phía Tây có xu hướng phát triển và mở rộng nên các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ có nắng nóng trên diện rộng, với mức nhiệt cao nhất sẽ dao động từ 33 đến 36 độ.
Riêng khu Tây Bắc có nơi cao hơn từ 3 đến 4 độ. Tại đây phổ biến ít mưa, tuy nhiên cần đề phòng có thể xuất hiện mưa dông nhiệt cục bộ vào chiều tối, dễ kèm theo lốc sét và gió giật mạnh nguy hiểm.
Ở khu vực Trung Bộ, tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế phổ biến ít mưa và có nắng nhiều, với mức nhiệt cao nhất sẽ dao động từ 35 đến 37 độ.
Riêng khu vực vùng núi phía Tây có nơi vượt ngưỡng 37 độ và có nắng nóng gay gắt.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới phổ biến ít mưa và có nắng nhiều, với mức nhiệt ngày đêm tại đây dao động trong khoảng 25 đến 35 độ, chỉ một vài nơi vượt ngưỡng 35 độ.
Tại vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới vẫn duy trì ít mưa, ban ngày nắng nhiều với nền nhiệt cao nhất dao động trong khoảng 32 đến 35 độ. Nắng nóng chỉ xảy ra cục bộ.
Ở phía Nam của Tổ quốc, các tỉnh thành Nam Bộ vẫn duy trì nắng nóng và nắng nóng gay gắt trên diện rộng trong nhiều ngày tới.
Có dấu hiệu suy giảm. Nhiệt độ tại đây dao động trong khoảng 25 đến 37 độ, có nơi sẽ vượt ngưỡng 37 độ.